Khoảng 2 tháng trở lại đây, do chịu tác động bởi các yếu tố khách quan đã khiến cho nguồn cung và giá xăng dầu có nhiều biến động khó kiểm soát, đặc biệt là giá bán xăng dầu liên tục tăng cao.
Song song với các chỉ đạo của chính phủ nhằm bình ổn thị trường xăng dầu, thì công tác đấu tranh với các đường dây buôn lậu xăng dầu cũng diễn ra quyết liệt.
Một vụ việc tuần tra bắt giữ tàu chở xăng dầu vi phạm của lực lượng cảnh sát biển.
Địa điểm xảy ra hoạt động phạm pháp là khu vực biển giáp danh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Qua kiểm tra, phát hiện tàu vận tải Đức Minh 06, trên tàu có 8 thuyền viên do ông Vũ Văn Thập, trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít xăng và 70.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp.
Thuyền trưởng và các thuyền viên không có chứng chỉ hành nghề, phương tiện không có giấy tờ hợp pháp. Khi nhận hàng thì đến đây thì anh em thủy thủ ra là bắt dây mới bắt vòi bên kia, người ta vét, người ta bơm.
Cho mình. Bên mình thì anh em có trách nhiệm là để ý trông coi và xem xét là bảo đảm an toàn. Cái hàng này là đi về là mình lấy hàng vét hót là về kia mình sẽ có người công ty xuống kiểm tra xem là hàng như thế nào.
Có đúng chất lượng hay không hoặc là số lượng được bao nhiêu.
Thì là về khu vực Mai Trai thì mình sẽ có người người ta làm việc đấy.
Đầu tháng 3 năm 2022, tại vùng biển cách Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 100 hải lý.
Tổ công tác Hải đoàn 42, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển.
Phát hiện tàu cá mang số hiệu BL 93903 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng tàu khai nhận đang vận chuyển khoảng 60.000 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Theo thông tin của Cảnh sát biển Việt Nam, tại vùng biển phía Nam thời gian gần đây.
Lực lượng chấp pháp trên biển liên tục phát hiện và ngăn chặn kịp thời nhiều tàu chở xăng dầu lậu với số lượng lớn.
Hành vi của các tàu này là ra khu vực phao số.
Giáp danh với vùng biển quốc tế để sang mạn mua bán xăng dầu lậu.
Sau đó trở về đất liền bán.
Các đối tượng dùng nhiều chiêu trò nhằm hợp thức hóa toàn bộ chứng từ hóa đơn cho nguồn hàng lậu.
vì vậy lựa chọn bộ quản và là nguồn điểm phát chứng của các tài năng đuir đượczet tốt
cho hoàn toàn kết cục và ở bên trong chúng là một bên làm sau cho các người làm sát forest

Thì có nhiều công ty, tức là các pháp nhân liên quan tới nhau nhưng lại về bản chất thì lại.
Khác nhau, có thể là trùng tên.

Chính vì vậy, lực.
Lượng cảnh sát biển đã mất.
Rất nhiều thời gian để.
thu h has

thông tin gì đó given bári
Với các loại tội phạm trên, thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán được xem là thời điểm vàng để vận chuyển hàng hóa và thực hiện các hành vi phạm tội.
Đặc biệt, với mặt hàng xăng dầu, trước tình hình thế giới và khu vực có nhiều biến động, sự trở lại mạnh mẽ của việc giao thương buôn bán sau dịch bệnh COVID-19 đã khiến xăng dầu trở nên khan hiếm, giá cả tăng cao.

cụ thể qua ba tháng cao điểm đầu năm hai nghìn hai mươi hai toàn lực lượng cảnh sát biển đã phát hiện và xử lý các hành vi vận chuyển kinh doanh trái phép xăng dầu cụ thể gồm chín mươi bảy ba trăm linh lít dầu đeo

Hợp pháp nào về sản phẩm cũng như giấy phép do cơ quan y tế cấp. Hiện đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã tạm giữ toàn bộ lô hàng hóa keo vàng vi lượng chữa COVID-19, đồng thời mở rộng điều tra để xử lý nghiêm theo quy định.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.